Trong không khí phấn khởi cả nước hướng về Ngày Nhà giáo Việt Nam ngày 20 tháng 11.
Tối qua tại Hà Nội, Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Công ty Cổ phần Tập đoàn Thiên Long.
Phối hợp tổ chức chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2018.
Vinh danh 48 thầy cô giáo đang làm công tác giảng dạy học sinh khuyết tật.
Trong cơ sở giáo dục chuyên biệt, trung tâm hỗ trợ phát triển giáo dục hòa nhập.
Và Trung tâm Bảo trợ xã hội. Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự và phát biểu tại chương trình.
Tại buổi lễ tuyên dương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chân thành gửi lời tri ân đến những người thầy giáo.
Cô giáo có mặt hôm nay không chỉ mang đến kiến thức mà cả tấm lòng, lẽ sống.
Ý thức vươn lên, có trách nhiệm với cộng đồng. Phó Thủ tướng đánh giá cao các trường phổ thông.
Đã mở cửa đón học sinh khuyết tật và cho rằng việc giúp các em hòa nhập không chỉ là nỗ lực.
Của các thầy cô giáo mà còn là nỗ lực của phụ huynh, học sinh, là trách nhiệm của toàn xã hội.
Phó Thủ tướng cũng ghi nhận những nỗ lực của nhiều cá nhân, tập thể, doanh nghiệp đã đồng hành.
Giúp trẻ khuyết tật bằng nhiều hình thức hỗ trợ họ trong công việc.
Là các thầy cô giáo có mặt ở đây ngày hôm nay.
Những người mà chắc tôi không phải nói thêm một lời nào nữa, vì nói bao nhiêu cũng không đủ.
Là ngoài nghị lực.
Ngoài sự kiên trì thì còn là một cái tấm lòng hết sức là bao la.
Và cái tấm lòng ấy thì chắc chắn rằng không chỉ chúng ta ở đây, mà chắc rằng hơn 1 triệu thầy cô giáo.
Trong cả nước đều vô cùng trân trọng và sẽ luôn nhắc mình làm sao để vượt qua khó khăn, vượt lên chính mình để hoàn thành cái sứ mệnh.
Dạy dỗ cho học sinh, đào tạo nguồn nhân lực cho đất nước.
Bước chân vào lớp thì cũng run và hồi hộp.
Thế nhưng mà khi mà học sinh vào hết rồi thì thấy một bạn hồ hởi từ từ ngoài vào, mặt rất là đỏ hăm hia.
Đi vào nhưng với cái dáng đi khập khiễng như này thì cái bất chợt trong mình đầu tiên đó là cái cảm giác là.
Có lẽ là lại một cậu học sinh nào đấy bày trò để mà làm cho mình bối rối hoặc là trêu mình đây.
Mình cũng chỉ nhắc nhẹ là em đứng thẳng lên, đi thẳng lên vào lớp, cô mời em vào lớp.
Thì có bạn lớp trưởng lúc bấy giờ bạn ấy đứng vội vàng lên thì thưa cô là bạn ấy bị như thế chứ không phải là bạn ấy giả vờ đâu cô ạ.
Thì cái lúc bấy giờ thì cái cảm giác của mình đó là một cái sự ân hận.
Xã hội vẫn thường nói về cái nghề, cái nghiệp và có lẽ những năm tháng gắn bó đong đầy yêu thương của các thầy cô giáo dành cho trẻ khuyết tật là hiển hiện cho điều đó.
Có những kỷ niệm đầu tiên của cái nghề, cái nghiệp đã quấn vào mình mà các thầy cô không bao giờ quên được.
Khó khăn nhất là các em vì không biết tiếng ấy, không biết tiếng phổ thông ấy, đấy, bởi vì các em dân tộc mà.
Cho nên là.
Nói tiếng phổ thông nó không biết tiếp cận được mấy và có em thì có em câm, em điếc rồi khó lắm.
Với những trẻ bình thường, đôi khi chuyện dạy dỗ cũng chẳng mấy dễ dàng, còn trẻ khuyết tật sẽ khó khăn hơn gấp trăm lần.
Chỉ có ý chí và tấm lòng đong đầy yêu thương, sát cánh cùng những tuổi thơ kém phần may mắn thì điều khó gấp trăm lần ấy đã trở thành niềm vui mỗi ngày.
Như những gì mà các thầy cô giáo.
Đã làm cho những đứa trẻ khuyết tật.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ chương trình Chia sẻ cùng thầy cô năm 2018 do Trung ương Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo, Tập đoàn Thiên Long tổ chức nhân dịp kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11.